Thông tin liên quan vụ tai nạn giao thông xảy ra vào tối ngày hôm qua 6 tháng 2 tại tỉnh Điện Biên.
Sáng nay có thêm một nạn nhân tử vong.
Nạn nhân tử vong sau khi được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Điện Biên là Lù Văn Hiền.
Trú tại xã Ảng Tờ, huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Theo thông tin từ Ban An toàn giao thông tỉnh Điện Biên, vào hồi 22 h 30 phút tối qua.
Tại km 30+700 quốc lộ 279 trên địa bàn xã Ảng Tở, huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Xe ô tô biển kiểm soát 37C 22889 do lái xe Phần Văn Nghệ điều khiển đi theo hướng Tuần Giáo.
Thành phố Điện Biên Phủ đã va chạm với xe mô tô không có biển kiểm soát đi theo hướng ngược lại.
Sau đó xe ô tô lật đè vào hai xe mô tô khác.
Như vậy vụ tai nạn khiến 4 người tử vong, một người bị thương nặng, 4 người khác bị thương nhẹ.
ba xe mô tô và một xe ô tô hư hỏng.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, lãnh đạo tỉnh Điện Biên, công an tỉnh, Sở Giao thông Vận tải và chính quyền địa phương.
Đã có mặt chỉ đạo công tác cứu hộ cứu nạn tại hiện trường, thăm hỏi, chia buồn cùng gia đình nạn nhân.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Nam cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố 13 bị can.
Liên quan đến sai phạm tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2901G Quảng Nam.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ Công an tỉnh Quảng Nam.
Đã tiến hành khám xét trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2901G thuộc công ty cổ phần đăng kiểm Quảng Nam.
Đóng tại thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam để phục vụ công tác điều tra.
Qua công tác điều tra phát hiện trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2901G có nhiều sai phạm trong hoạt động.
Đăng kiểm xe cơ giới trên địa bàn tỉnh. Cụ thể là các phương tiện khi đến đăng kiểm có các lỗi sai phạm.
Như gắn thêm tời, thay cầu xe, thay đổi thiết kế thùng, khối lượng bản thân xe nặng hơn thiết kế ban đầu.
Thì chủ phương tiện phải chi từ 1 đến 2 triệu đồng một lượt đăng kiểm, tùy vào lỗi vi phạm cho các kiểm định viên.
Để bỏ qua lỗi vi phạm, ký duyệt phương tiện đảm bảo an toàn kỹ thuật. Căn cứ vào tài liệu chứng cứ thu thập được.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã khởi tố vụ án, khởi tố 13 bị can để điều tra hành vi nhận hối lộ.
Và môi rời hối lộ xảy ra tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2901G Quảng Nam, trong đó áp dụng biện pháp tạm giam.
Đối với 6 bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 7 bị can còn lại trong vụ án.
Công an tỉnh Lào Cai vừa tạm giữ hình sự đối tượng Kiều Văn Tâm không chấp hành điều khiển xe với tốc độ cao.
Đâm trọng thương cán bộ cảnh sát giao thông công an tỉnh Lào Cai khi đang thực hiện nhiệm vụ.
Vào khoảng 21 giờ tối ngày hôm qua, 6 tháng 2, tổ công tác phối hợp gồm 11 cán bộ chiến sĩ do Thiếu tá Quách Văn Trường, Phó.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lào Cai làm tổ trưởng khi tiến hành kiểm tra.
Kiểm soát xử lý chuyên đề vi phạm nồng độ cồn tại km 39 900 quốc đại lộ Trần Hưng Đạo, quốc lộ 4E, thành phố Lào Cai.
Phát hiện một nam thanh niên đi xe máy airblade chở theo một người điều khiển với tốc độ cao.
Thiếu tá Quách Văn Trường ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra, nhưng người điều khiển không chấp hành hiệu lệnh dừng xe.
Và đâm thẳng vào thiếu tá Trường. Cú đâm mạnh khiến đồng chí Trường bị thương rất nặng.
Được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai, sau đó tiếp tục chuyển đi Bệnh viện Việt Đức điều trị.
Quá trình xác minh xác định người điều khiển phương tiện nêu trên là Kiều Văn Tâm, sinh năm 1990.
Trú tại tổ 15, phường Pom Hán, thành phố Lào Cai, chở theo sau là Vũ Quang Vinh, cùng chú thành phố Lào Cai.
Kết quả đo nồng độ cồn đối với Kiều Tiến Tâm là 0,303 mg trên một lít khí thở.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Tâm.
Đồng thời tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ hành vi của đối tượng để xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra làm rõ, bắt giữ một cặp vợ chồng liên tiếp gây ra hàng chục vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh.
Với tổng giá trị tài sản trộm cắp là hơn 1 tỷ đồng.
Trước đó, vào những tháng cuối năm 2022, nhiều hộ dân trên địa bàn các huyện Krông Năng, Krông Bắc và Ea H'leo.
Tỉnh Đắk Lắk liên tiếp bị kẻ gian đột nhập vào nhà trộm cắp, cậy phá kết sắt lấy tiền vàng.
Ngay sau đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Qua quá trình khám nghiệm thì thể hiện là phương thức thủ đoạn hoạt động cũng như đối tượng, các đối tượng thực hiện.
Rồi các cái tài sản chiếm đoạt cũng thể hiện rất là tinh vi và khả năng do một nhóm đối tượng hoạt động chuyên nghiệp.
Gây ra các vụ án này.
Với quyết tâm đấu tranh tội phạm đến cùng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với các đơn vị.
Nghiệp vụ của công an tỉnh đã bắt giữ thành công nghi phạm gây ra các vụ trộm trên là vợ chồng Phạm Văn Thông.
Tuổi và Nguyễn Thị Hồng, 42 tuổi, trú tại xã Cư Né, huyện Crong Bắc, tỉnh Đắk Lắc.
Vì cần tiền tiêu xài cá nhân và trả các khoản nợ nên vợ chồng Thông đã nảy sinh ý định đi trộm cắp.
Để thực hiện hành vi, Thông đã trộm một chiếc xe máy rồi lắp biển số giả vào làm phương tiện đi gây án.
Hàng ngày, hai đối tượng bịt kín mặt, chở nhau đi dò la, khi thấy nhà dân nào sơ hở thì Hồng đứng ngoài cảnh giới.
Còn Thông đột nhập vào nhà trộm cắp tài sản. Bước đầu, cơ quan công an xác định hai đối tượng đã gây ra hơn 10 vụ trộm cắp.
Tại nhiều hộ dân ở các huyện Crong Năng, Crong Bắc và Ea Hờ Leo.
Theo lời khai của các bị hại, cặp vợ chồng này đã chiếm đoạt với tổng giá trị tài sản là trên 1 tỷ đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Để xử lý hai đối tượng theo quy định của pháp luật.
Chỉ sau 12 giờ đồng hồ vào cuộc điều tra vụ việc 6 em học sinh tại Đà Nẵng phải nhập viện cấp cứu do bị ngộ độc.
Khi sử dụng dung dịch chứa chất màu vàng nghi là ma túy, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an quận Thanh Khê đã bước đầu làm rõ nguyên nhân là do một loại ma túy lần đầu xuất hiện tại Đà Nẵng.
Có tên là nước biển. Lực lượng chức năng cũng đã bắt giữ nhiều đối tượng trong đường dây cung cấp loại ma túy này.
Cho học sinh sinh viên.
Em học sinh tại Trung tâm Giáo dục Thường xuyên số 2 thuộc địa bàn phường Thanh Khê Đông, thành phố Đà Nẵng.
Đã phải nhập viện cấp cứu sau khi uống một loại dung dịch màu vàng nghi là ma túy loại nước biển.
Nguyên nhân ban đầu được xác định, số học sinh nói trên bị ngộ độc bởi chất ma túy nước biển mới xuất hiện.
Gamma dioxide, axit butyrat, đây là dạng ma túy dạng nước biển, nước xoài, nước trái cây.
Trong giới trẻ học sinh thì hay gọi đây là nước vitamin C.
Các em là mua một chai độ khoảng là.
10 giọt vào một chai nước ngọt, sau đó cùng chia nhau ra uống.
Vừa uống xong 15 phút là các em là lên cơn co giật, sùi bọt mép và giãn đồng tử liền.
Ở đây là trong các giới trẻ là đưa các chất này vào người thì nhanh chóng hưng phấn, tạo ảo giác.
Nhóm thanh niên liên quan đến việc mua bán ma túy loại nước biển này gồm Trần Thanh Hiền.
Võ Thái Huy và Lê Vinh Quang đều 29 tuổi, cùng trú tại quận Liên Chiểu. Khám xét nơi ở của các đối tượng.
Thu giữ 12 chai dung dịch chứa chất màu vàng nghi là ma túy nước biển.
Mở rộng điều tra, Công an quận Thanh Khê đã làm việc với Thân Hoàng Vĩnh Long, 23 tuổi, trú tại quận Hải Châu.
Là tổng đại lý cung cấp ma túy cho cả thành phố.
Thu giữ tại nơi ở của Long thêm 16 chai lớn chứa dung dịch màu vàng, trắng, xanh, đỏ các loại, nghi là ma túy nước biển.
Trên Facebook đăng tràn lan đó anh. Đăng cái em vô em hỏi. Em vô em hỏi cái họ báo giá báo đồ đó.
Cái em đồng ý cái bấm địa chỉ gửi cho hàng tiết kiệm về đó.
Em cũng hút về em ra em mua que test về em test không thấy lây ma túy á, em nghĩ bình thường chứ em không biết.
Khi mua bán, Long và các đối tượng liên quan không giao dịch trực tiếp mà thả hàng từ tầng cao xuống và lấy tiền.
Liên hệ mua bán ma túy thông qua các nhóm kín trên những trang mạng xã hội phổ biến như Telegram, Facebook, Zalo.
Không chỉ đơn thuần là ảo giác mà loại ma túy nước biển mới này còn khiến người dùng hưng phấn, mất tự chủ.
Qua đây thì phải tuyệt đối.
Phụ huynh học sinh và giáo viên phải tuyệt đối khi các em học sinh có những biểu hiện như thế phải nhanh chóng báo cơ quan chức năng.
Đồng thời là phải cảnh báo nghiêm khắc đến các em học sinh là tuyệt đối không sử dụng các chất trên.
Tại vì qua sự việc trên là thấy ảnh hưởng đến tính mạng và sức khỏe các em cực kỳ.
Vì chất này là chất thuộc cực độc.
Hiện các em học sinh đã qua cơn nguy kịch và được điều trị tích cực tại Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng.
Với loại ma túy nước biển lần đầu xuất hiện tại Đà Nẵng, người dân cần có sự cảnh giác cao độ để ngăn ngừa những vụ việc tương tự có thể xảy ra.
Tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại thôn Minh Tân, xã Minh Trí, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội về tội cưỡng đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới trước mép phải.
Bên cạnh đó, Công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Văn Hạnh, sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại thôn An Mô, xã Lê Lợi, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Trần Thị Ngọc Hiệp, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại tổ 6, phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.